Hội nghị trực tuyến toàn quốc về phòng chống ma túy do Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Cùng dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Hội nghị được tổ chức từ hội trường Bộ Công an trực tuyến đến 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Hội nghị có ý nghĩa rất quan trọng nhằm đánh giá kết quả công tác phòng chống ma túy thời gian qua, nhất là sau hơn một năm thực hiện luật phòng chống ma túy.
Từ đó xác định nguyên nhân, rút ra bài học kinh nghiệm, đề ra phương hướng, giải pháp, nhiệm vụ cụ thể cho thời gian tới.
Theo báo cáo của Bộ Công an, qua công tác đấu tranh với tội phạm ma túy của các quốc gia thời gian gần đây, cho thấy tình hình ma túy trên thế giới và khu vực với điểm nóng về ma túy là vùng tam giác vàng, diễn biến phức tạp, ảnh hưởng trực tiếp đến công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy ở nước ta.
Cùng với những thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh, hoạt động của tội phạm ma túy trên các tuyến, địa bàn trọng điểm ngày càng phức tạp, đặc biệt đã có dấu hiệu cấu kết với một số loại tội phạm hình sự, kinh tế, công nghệ cao, dẫn đến nhiệm vụ phòng chống ma túy, bảo vệ sự bình yên cho nhân dân khó khăn, gian khổ hơn.
Mặc dù vậy, với quyết tâm cao, nỗ lực lớn, lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò nòng cốt, chủ trì phối hợp với các cấp, các ngành địa phương, khắc phục khó khăn, vượt qua nhiều thách thức, thực hiện hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy với những kết quả nổi bật.
Trong năm 2022, các lực lượng chức năng đã phối hợp hiệp đồng phát hiện bắt giữ 27.000 vụ, hơn 41.000 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ hơn 800 kg heroin, 6,1 tấn ma túy tổng hợp, 867 kg cần sa và hơn 1 tấn.
Lực lượng chức năng cũng đã triệt xóa hàng trăm điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy, đấu tranh trên 1.500 vụ lợi dụng cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự và dịch vụ nhạy cảm để sử dụng ma túy.
Công tác điều tra, truy tố, xét xử tội phạm ma túy được tiến hành kịp thời, nghiêm minh, đúng pháp luật.
Công tác rà soát, thống kê, quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy, lập hồ sơ đưa đi cai nghiện bắt buộc được quan tâm, chỉ đạo và thực hiện thống nhất, đồng bộ trên phạm vi toàn quốc.
Phát biểu tại hội nghị, nhìn lại hơn một năm triển khai luật phòng chống ma túy trong bối cảnh gặp nhiều khó khăn thách thức, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương những nỗ lực đóng góp, tri ân trước những cống hiến hy sinh, nhiệt liệt chúc mừng những thành tích xuất sắc của cán bộ, chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Các lực lượng liên quan, các cấp, các ngành và nhân dân trong phòng chống tội phạm ma túy thời gian qua, đóng góp quan trọng vào thành tựu phát triển và đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội của đất nước.
Cơ bản nhất trí với báo cáo và các ý kiến tại hội nghị, Thủ tướng đề nghị Bộ Công an chủ trì phối hợp chặt chẽ với các bộ, cơ quan liên quan, tiếp thu các ý kiến, vận dụng linh hoạt, sáng tạo để triển khai công tác phòng chống ma túy hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Hội thảo được tổ chức với chủ đề xây dựng hạ tầng cơ bản, hạ tầng vỏ trạm, quy hoạch và phát triển cơ sở dữ liệu của Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ ngành triển khai xây dựng đề án thành lập Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Để hình thành được đề án thì những yếu tố cốt lõi như hạ tầng cơ bản, hạ tầng vỏ trạm, trang thiết bị và cấu trúc thiết kế vận hành trung tâm cần phải được nghiên cứu rất kỹ.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, mục đích là chúng ta đạt được chuẩn mực quốc tế trong xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia Việt Nam với dân số trên 100 triệu, phù hợp trong điều kiện của Việt Nam.
Thứ trưởng đề nghị các đại biểu tham gia đóng góp ý kiến, phản biện để có những nội dung, tiêu chuẩn và lộ trình hoàn thiện xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia. Tại hội thảo, các đại
Tập trung vào diễn thuyết và thảo luận về các nội dung quan trọng liên quan đến xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia, gồm cơ sở dữ liệu của trung tâm dữ liệu, hạ tầng trung tâm dữ liệu, mô hình hạ tầng trung tâm dữ liệu, kinh nghiệm và đề xuất, kiến trúc trung tâm dữ liệu, hệ thống thế hệ mới của Cisco, xây dựng hạ tầng vỏ trạm trung tâm dữ liệu và các bài học kinh nghiệm.
Vào tối ngày 9 tháng 3, Liên hoan nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2023 khu vực 1 khai mạc tại tỉnh Phú Thọ.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Bùi Minh Châu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã đến dự buổi lễ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng cảm ơn Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã quan tâm phối hợp tổ chức liên hoan.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Liên hoan nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân nhằm truyền tải thực tiễn sinh động kết quả phong trào thi đua học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, đồng thời tiếp tục lan tỏa nội dung học tập 6 điều Bác dạy thực sự trở thành động lực thúc đẩy toàn lực lượng Công an Nhân dân ra sức phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn gian khổ, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.

Mới nâng cao chất lượng phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới và việc học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã xuất hiện nhiều mô hình phần việc thiết thực hiệu quả hàng ngày, góp phần nâng cao trách nhiệm trong công việc, xây dựng bản lĩnh chính trị, việc làm nghĩa cử nhân văn vì nhân dân phục vụ, đã củng cố tăng cường mối quan hệ gắn bó mật thiết với nhân dân, xuất hiện nhiều gương chiến đấu dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, được cấp ủy chính quyền, nhân dân ghi nhận đánh giá cao. Kết quả học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy được cán bộ chiến sĩ công an Hà Nam khẳng định bằng những việc làm cụ thể, chiến công xuất sắc trên mặt trận phòng chống, đấu tranh với các loại tội phạm.
Chào mừng 75 năm Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân, ngày 11 tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2023.
Năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh kêu gọi toàn dân tập thể dục, ngày 27 tháng 3 năm 1946, 27 tháng 3 năm 2023, Bộ Công an sẽ tổ chức ngày chạy Olympic khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Thời gian diễn ra từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 3 tới đây. Đến nay, mọi công tác chuẩn bị cho sự kiện quan trọng này đã sẵn sàng.
4 giờ chiều, tại khu vực tượng đài Công an Nhân dân vì nhân dân phục vụ, tất cả đang gấp rút chuẩn bị những công đoạn cuối cùng cho sự kiện thể thao quan trọng này.
Từ cơ sở vật chất, y tế đến công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Ban tổ chức cũng đã phân công nhiệm vụ cho các thành viên, đồng thời triển khai công tác phối hợp với các đơn vị thành viên.
Và hưởng ứng hội thao 75 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an nhân dân thì đoàn Cục Truyền thông Công an nhân dân hôm nay cũng có 15 đồng chí đến từ các đơn vị trực thuộc cục với tinh thần là nâng cao sức khỏe, rèn luyện, thúc đẩy hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ công tác.

Động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại giai đoạn 2021-2030, phát triển phong trào.
Tập luyện thể dục, thể thao thường xuyên nói chung và chạy bộ nói riêng trong lực lượng công an nhân.
Dân hình thành thói quen rèn luyện sức khỏe mọi lúc, mọi nơi, qua đó nâng cao sức khỏe, tầm vóc.
Tăng cường thể lực, phòng chống bệnh tật, đáp ứng yêu cầu công tác, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.
Chính trị của Đảng và Nhà nước giao.
Ngày chạy Olympic và hội thao hôm nay với sự tham gia của 62 đơn vị trực thuộc Bộ và Công an.
Thành phố Hà Nội với gần 2.500 cán bộ chiến sĩ. Đây là một hoạt động rất có ý nghĩa quan trọng của Bộ.
Nhằm tiếp tục đẩy mạnh phong trào tập luyện thể dục thể thao của cán bộ chiến sĩ làm công tác xây dựng.
Lực lượng nói riêng và cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng Công an Nhân dân nói chung góp phần vào.
Sự thành công của cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại trong giai đoạn.
Và 2030 trong lực lượng Công an Nhân dân. Sự kiện này với sự tham gia của 10 đơn vị tổ chức.
Đến ngày hôm nay, sau lễ tổng duyệt thì cũng đã hoàn thành tất cả các nội dung nhiệm vụ và sẵn sàng cho ngày mai.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông cũng được lên kế hoạch chi tiết với hơn 100 cán bộ.
Chiến sĩ được bố trí ở nhiều chốt khác nhau, công tác y tế, công tác chuyên môn thi đấu, lực lượng trọng tài.
Xác định cự ly, cung đường chạy đồng hành, chạy tập thể, chạy việt giã.
Cũng được lên kế hoạch đảm bảo an toàn, thuận lợi nhất. Lễ khai mạc sẽ chính thức diễn ra vào ngày mai, 11 tháng 3.
Với khoảng hơn 2.500 vận động viên đến từ 62 đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Thưa quý vị, 75 năm lực lượng công an có 6 điều bác dạy về tư cách người công an cách mệnh.
Thời gian chảy trôi, nhịp sống và tư duy đổi khác, nhưng những lời bác dạy vẫn còn nguyên giá trị.
Trở thành tiềm thức trong trái tim, khối óc và hành động của mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Trao truyền qua các thế hệ, người công an luôn giữ cho mình đạo đức cách mạng.
Luôn trong sạch, vững mạnh, tự sửa, tự rèn.
Tuổi, khi thời gian đã mài mòn sự nhanh nhẹn của đôi chân và sự linh hoạt của đôi bàn tay này.
Những ký ức được bác hỏi han và dặn dò 67 năm trước vẫn vẹn nguyên trong trái tim Trung tá Nguyễn Thị Thăng.
Nữ trưởng phòng cảnh sát điều tra đầu tiên của lực lượng công an nhân dân.
Nguyên văn cái câu bác nói và tôi vẫn nhớ in trong đầu là: này bác bảo nhá.
Ở công an ấy là nam giới làm đã khó, mà cháu là con gái ấy, cháu phải học tập nhiều và phải cố gắng lắm ấy.
Thì mới làm được.
Công an đấy. Thì nghĩ thật nó quá ư là giản dị, gần gũi, yêu thương, coi mình như con cháu.
Khắc ghi lời dạy của Bác, Trung tá Nguyễn Thị Thăng luôn nỗ lực luyện rèn.
Làm điều tra luôn phải đối diện với nhiều mua chuộc cám dỗ, người công an lại càng phải cần kiệm, liêm chính.
Bài học đó cũng chính là thông điệp được bà gửi gắm đến những thế hệ trẻ làm công tác điều tra.
Nghĩ đến lời dạy của Bác Hồ. Liêm.
Của người công an không được phép ăn hối lộ, luôn luôn ở trong tôi, luôn luôn cái lời dạy của Bác Hồ.
Với đặc thù của lực lượng cảnh sát hình sự là thường xuyên phải tiếp xúc và đấu tranh với các loại tội phạm hình sự trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian vừa qua thì thực sự là cũng là một cái việc rất là khó khăn.
Với cái thủ đoạn, phương thức thủ đoạn hiện nay của đối tượng phạm tội liên tục thay đổi và rất tinh vi.
Đòi hỏi lực lượng cảnh sát hình sự thủ đô phải tiếp tục học hỏi, phấn đấu và tiếp tục rèn luyện bản lĩnh.
Lấy 6 lời dạy của Bác để tự gian mình, tự soi, tự sửa, rèn luyện đạo đức cách mạng.
Tinh thần ấy được trao truyền và lan tỏa trong mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Từ 51 từ mà Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi vào đó cả tư tưởng, cả tình cảm và khát vọng của mình.
Đối với lực lượng Công an Nhân dân, cảm nghĩ của tôi có thể nói gọn.
Trong tám chữ.
Nhân dịp.
Chúng ta học tập tư cách của người công an cách mệnh dưới ánh sáng tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đó là trung thành, dũng cảm, danh dự và nhân văn.
Đẩy mạnh việc học tập, làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Trở thành việc làm thường xuyên đối với mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ công an nhân dân.
Qua đó đã tạo thành cái.
Phong trào phát triển rộng rãi, sôi nổi, có sức lan tỏa.
Thực sự là động lực để thúc đẩy cán bộ chiến sĩ ra sức thi đua, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Học Bác bằng những việc làm cụ thể.
Sáu điều Bác dạy không chỉ đúng với lực lượng công an.
Mà chính là kết tinh những phẩm chất quý báu cần có của mỗi con người.
Trong dựng xây và phát triển đất nước.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 6 khối các đơn vị trực thuộc bộ gồm Văn phòng Bộ Công an.
Cục Đối ngoại, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp, Cục Khoa học và Chiến lược, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, Cục Hồ sơ nghiệp vụ tổ chức lễ ký giao ước thi đua.
Và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023, Đại tá Đặng Hồng Đức, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Cụm trưởng Cụm thi đua số 6 chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, các đơn vị trong cụm thi đua số 6 khối các đơn vị trực thuộc bộ đã thảo luận thống nhất.
Thông qua kế hoạch triển khai công tác và phát động phong trào thi đua, ký kết giao ước thi đua năm 2023.
Trong đó quán triệt thực hiện phương châm hành động của toàn lực lượng, xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, thi đua thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2023, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của toàn lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng đổi mới nội dung, biện pháp triển khai phong trào thi đua, nâng cao chất lượng hiệu quả quan hệ phối hợp công tác giữa các đơn vị.
Cụm thi đua số 6 đề ra chỉ tiêu 100% đơn vị trong cụm đăng ký phấn đấu đạt danh hiệu cờ thi đua của Chính phủ.
Cũng trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 2 Bộ Công an đã tổ chức lễ ký kết giao ước thi đua phong trào vì an ninh Tổ quốc năm 2000.
Hai mươi ba. Cụm thi đua số 2 Bộ Công an gồm 5 đơn vị là Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Cục Ngoại tuyến, Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Cục Kỹ thuật nghiệp vụ, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Tại hội nghị, các đơn vị thống nhất các nội dung phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc phương châm khẩu hiệu xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Tập trung đột phá giải quyết dứt điểm khâu yếu, mặt yếu, nhất là rèn luyện kỷ luật, bản lĩnh chính trị, đổi mới phương pháp, tác phong công tác.
Phấn đấu 100% đơn vị cấp cục hoàn thành xuất sắc kế hoạch và nhiệm vụ được giao trong năm.
Đơn vị cấp phòng đạt danh hiệu đơn vị tiên tiến, trong đó có từ 40% đạt danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Sau lễ ký kết, các đơn vị trong cụm sẽ khẩn trương xây dựng kế hoạch để tổ chức thực hiện các hoạt động cụ thể theo chương trình.
Thường xuyên kiểm tra chéo giữa các đơn vị nhằm đẩy mạnh phong trào thi đua từ cấp cơ sở, thúc đẩy phong trào thi đua ngày càng sôi nổi, thiết thực, hiệu quả.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và tỉnh Nghệ An tổ chức họp báo giới thiệu hội thảo khoa học Đại tướng Chu Huy Mân.
Nhà chính trị quân sự xuất sắc của cách mạng Việt Nam, người con ưu tú của quê hương Nghệ An.
Và đây là hoạt động quan trọng trong dịp kỷ niệm 110 năm ngày sinh Đại tướng Chu Huy Mân, ngày 17 tháng 3 năm 1913, 17 tháng 3 năm 2023.
Hội thảo được tổ chức nhằm khẳng định và làm rõ thêm cuộc đời hoạt động cách mạng kiên trung bất khuất của Đại tướng Chu Huy Mân.
Người chiến sĩ cộng sản kiên cường.
Nhất mực trung thành, tận tụy, suốt đời chiến đấu vì lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, vì hạnh phúc của nhân dân.
Một nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng, dân tộc và cách mạng Việt Nam, người chiến sĩ quốc tế trong sáng.
Nhà chiến lược và vị chỉ huy xuất sắc có uy tín lớn của Quân đội Nhân dân Việt Nam, người con ưu tú của quê hương Nghệ An.
Hội thảo cũng sẽ cung cấp bổ sung thêm tư liệu mới những công hiến to lớn của Đại tướng Chu Huy Mân.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, Nhà nước và quá trình xây dựng chiến đấu trưởng thành của lực lượng vũ trang Việt Nam.
Trên mặt trận đấu tranh với tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Không chỉ quyết liệt trong thực hiện nhiệm vụ mà ở cuộc sống thường nhật đã có không ít câu chuyện khiến chúng ta cảm phục.
Về tinh thần hết lòng hết sức tận tụy phục vụ nhân dân.
Ngay khi nhận được tin báo hay phát hiện ra sự việc có người dân đang gặp nguy hiểm tới tính mạng trên đường.
Cán bộ chiến sĩ công an đã khẩn trương cứu người, giúp đỡ người dân vượt qua cơn nguy kịch.
Việc làm của các anh đã được nhân dân cảm kích, viết thư cảm ơn.
Việc tốt của người chiến sĩ công an xuất phát từ trái tim, không mong được báo đáp.
Phát hiện một người đàn ông ngồi phía sau xe máy bị co giật ngã xuống, đập đầu vào nền đường.
Tình trạng nguy cấp có thể nguy hiểm tới tính mạng.
Ngay lập tức, tổ công tác công an tỉnh Hòa Bình xuống xe tiến hành sơ cứu.
Đồng thời dùng xe ô tô đưa nạn nhân xuống trung tâm y tế huyện Tân Lạc cấp cứu kịp thời.
Nạn nhân được hồi sức tích cực, hiện tại sức khỏe đã bình phục.
Cảm kích trước nghĩa cử cao đẹp của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hòa Bình.
Người nhà nạn nhân đã viết thư cảm ơn tổ công tác và lãnh đạo công an tỉnh Hòa Bình.
Nơi đã rèn rũa những chiến sĩ công an hết lòng, hết sức, tận tụy phục vụ nhân dân.